Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9 kết hợp với không khí lạnh, từ hôm nay đến ngày 26 tháng 11.
Ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận, Nam Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
Có mưa rất to, từ 300 đến 400 mm một đợt. Trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận xuất hiện một đợt lũ.
Để chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo triển khai một số nội dung.
Kiểm tra, giả soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, vùng trũng thấp.
Vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, vùng ngập sâu khi mưa lớn, hạ dù các hồ chứa sung yếu.
Sẵn sàng sơ tán di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập, hồ chứa nước, nhất là đối với các đập hồ chứa nước sung yếu.
bảo đảm an toàn cho công trình và vùng hạ du, đồng thời bảo đảm nguồn nước phục vụ cho sản xuất.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tăng cường thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.